Đó để tôi xem. Dù muộn màng hơn so với văn học và âm nhạc, thế nhưng điện ảnh Nga cũng đã để lại nhiều dấu ấn sâu đậm với người Việt.
Bài ca người lính, Khi đàn sếu bay qua, Chiến tranh và hòa bình, Bình minh nơi đây yên tĩnh.
Moscow không tin vào nước mắt luôn nằm trong danh sách những bộ phim được nhắc đến đầu tiên khi nói về điện ảnh Nga.
Và không khó để nhận ra, phong cách điện ảnh Nga đã ảnh hưởng rõ nét đến phong cách làm phim mang hơi hướng sử thi của các đạo diễn hàng đầu của điện ảnh cách mạng Việt Nam.
Khi nghĩ tới về người Nga, về đất nước Nga, về nói chung và nền nhân dân, về nền điện ảnh Nga.
Thì đó một cái gì đó gần gũi, thân thiết, thiêng liêng và nó gợi được rất nhiều khi ta xem phim.
Năm 2020 là năm đặc biệt khi đánh dấu mối quan hệ hợp tác chiến lược giữa hai quốc gia tròn 70 năm.
Trong một năm bị bùa vây bởi dịch bệnh, nhưng bằng sự nỗ lực hợp tác, nhiều chương trình giao lưu kỷ niệm đã được diễn ra.
Và mới đây nhất là tuần phim Nga tại Hà Nội. Sự kiện nhằm kỷ niệm 75 năm chiến thắng cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại 1945-2019.
Chào mừng kỷ niệm 70 năm quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Năm bộ phim được trình chiếu tại tuần phim lần này đều là những tác phẩm đặc sắc của điện ảnh Nga.
Sau 5 buổi chiếu, tuần phim đã thu hút đông đảo khán thính giả tại Hà Nội.
Đây là cơ hội giúp khán giả Việt Nam.
Nhất là khán giả trẻ, thưởng thức các giá trị văn hóa đặc sắc, hiểu rõ hơn giá trị nhân văn từ chiến thắng trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Đồng thời tăng cường nhịp cầu giao lưu văn hóa giữa nhân dân hai nước.
Sau khi xem bộ phim thì mình có cái cảm nghĩ đấy là những người trẻ như bọn mình ý đã có một cái nhìn khác về văn hóa giữa Việt Nam và Nga.
Cũng như là lịch sử chiến tranh giữa hai nước.
Và mình nghĩ là các bạn trẻ thì nên xem nhiều hơn những cái bộ phim về lịch sử như thế này.
Để hiểu rõ hơn về lịch sử giữa hai nước.
Bảy mươi năm qua, mối giao lưu văn hóa Việt Nga được xây dựng và phát triển trên nền tảng của tình hữu nghị gắn bó lâu dài giữa hai nước.
Đã được thử thách và kiểm chứng bởi thời gian.
Trong thời gian tới, các hoạt động trao đổi, hợp tác văn hóa sẽ được tiếp tục phát huy.
Để góp phần quảng bá, giới thiệu văn hóa Việt Nam, Liên bang Nga đến đông đảo nhân dân hai nước.
Thống, ông sáng tạo ra những làn điệu mới để truyền tải một cách hiện đại hơn nội dung tư tưởng.
Ông được xem là cánh chim đầu đàn của nghệ thuật trèo hiện đại.
Nghệ sĩ nhân dân Tào Mạt cũng là người góp phần đào tạo đội ngũ nghệ nhân chèo.
Ông có nhiều tác phẩm nổi tiếng như Ánh sao nơi đầu núi, Đường về trận địa, Anh lái xe.
Ông có thể là một ví dụ điển hình trong một con người, một nghệ sĩ mà dâng hiến trọn vẹn.
Cái trí tuệ, cái cảm xúc, cái đam mê và cái thời gian cho nghệ thuật chèo, đặc biệt nghệ thuật chèo hiện đại.
Nghệ sĩ Tào Mạt là một trong những người đã kết hợp một cách nhuần nhuyễn như vậy.
Ông mang những vấn đề của thời đại, những vấn đề của tư tưởng thời đại, tình cảm thời đại, tâm trạng của thời đại, tâm thế của thời đại và đưa vào.
Đồng thời ông vẫn có giữ lại những nét truyền thống, những cái vẻ đẹp đặc biệt của chèo.
Cụ đã có một cái.
Công vô cùng lớn là tạo nên những diễn viên nổi tiếng.
Riêng về nghệ thuật chèo mà tạo được cái sự hấp dẫn cho tác phẩm, tạo được cái sự nổi tiếng cho nghệ sĩ thì là một điều cũng rất là khó khăn đối với lại các đạo diễn.
Cuộc đời hoạt động nghệ thuật của nghệ sĩ nhân dân Tào Mạt gắn với đoàn trèo Tổng cục Hậu Cần, nay là nhà hát trèo quân đội.
Với những người trẻ đang công tác tại đây.
Là một tấm gương để mọi người noi theo và học hỏi.
Tôi được đóng những cái vai đấy từ Quan Chi Châu cho đến Thái sư Lê Văn Thịnh.
Thì cụ Tào Mạt giỏi, giỏi đến cái mức độ mà những cái vai diễn ngày xưa như thế.
Lúc ấy nó đã là điểm nóng, diễn trong đại hội đảng, diễn cho bác Trường Chinh xem, diễn tại phủ chủ tịch.
Và đến bây giờ những cái vai diễn ấy.
Nó vẫn còn nguyên giá trị. Từ giá trị nghệ thuật, giá trị của vai diễn cho đến tính hiện thực mà vai diễn ấy thể hiện.
Gần như là một người khai sinh ra một phong cách mới, một hơi thở mới.
Và cái đó không chỉ quý với những người làm chèo mà với chèo lính chúng tôi thì phải gìn giữ nó.
Bởi vì nó là đặc điểm riêng, nó là phong cách riêng và nhận diện riêng với chúng tôi.
Cơ hội được đóng trong nhiều tác phẩm trèo của nghệ sĩ nhân dân Tò Mạt.
Nhắc đến ông, bà luôn bày tỏ sự biết ơn và lòng ngưỡng mộ.
Qua quá trình tôi được học tập và làm việc với ông.
Thứ nhất là cái đức tính của ông thì tuyệt vời, tức là một người yêu nghề, hết lòng về nghề.
Và say sưa đến mức độ là quên ăn, quên ngủ.
Ông mất đi thì đúng là cả ngành sân khấu này.
Thế rồi là mọi người học trò rất là tiếc thương, tiếc thương ông.
Tức là một người thầy mẫu mực, một người thầy tức là hiếm có.
Nếu nói về ngày xưa cho đến bây giờ thì càng quá là hiếm.
Một con người chỉ có nghĩ là làm việc, làm việc và làm việc, không nghĩ gì đến bản thân.
Trong số các tác phẩm của mình, nghệ sĩ nhân dân Tào Mạt đã định hình nên phong cách soạn chèo của bản thân.
Và đưa nghệ thuật chèo lên một tầm cao mới qua bộ ba tác phẩm Bài ca giữ nước gồm ba vở.
Lý Thánh Tông chọn người tài, Ỷ Lan coi việc nước, Lý Nhân Tông học làm vua.
Với bài ca Giữ nước, nghệ sĩ nhân dân Tò Mạt là người đầu tiên viết chèo pho, bộ gồm nhiều tác phẩm chèo ở Việt Nam.
Việt Nam, của văn hóa Việt Nam.
Của lịch sử Việt Nam và của.
Chí khí Việt Nam được tạo dựng trong đó.
Thông qua những nhân vật rất cụ thể, đầy.
Hấp dẫn, nó hấp dẫn ở.
Nghệ thuật chèo.
Trên sân khấu và nó hấp dẫn.
Nữa, sâu hơn nữa, bền bỉ.
Và dai dẳng nữa là những vấn đề tư tưởng.
Của Tào Mạt.
Đặt trong những vở chèo đó.
Ba vở trèo kế tiếp nhau kể về.
Một chặng đường lịch sử Việt Nam ở triều đại.
Nhà Lý với sự xuất hiện các nhân vật.
Chủ chốt của quốc gia lúc bấy giờ.
Vở diễn đả kích trực diện nạn tham nhũng.
Là tiếng chuông gióng lên khá sớm.
Với một vấn đề nóng và.
Vẫn còn mới mẻ ở thời điểm ấy.
Cụ Tào Mạt.
Cực kỳ giỏi. Cuộc khắc họa.
Những cái nhân vật, những cái con người.
Mang những cái tính cách.
Thật sự là không phải từ ngày xưa.
Mà đến tận bây giờ.
Vẫn còn giữ nguyên những cái hơi thở.
Nhưng cái tính hiện đại, cái tính.
Chân thực của vai diễn ấy.
Và nó chân thực.
Cả với hoàn cảnh biểu diễn.
Thế hệ đi sau có một cách.
Là nỗ lực hết mức.
Làm hết mức để những tác phẩm.
Của cụ vẫn được sống mãi.
Còn mãi và giữ được.
Những cái hơi thở như ngày đầu.
Phò trèo bài ca giữ nước.
Cũng toát lên tinh thần yêu nước.
Độc lập dân tộc truyền thống.
Cũng như tính dân chủ, ý thức công dân.
Hiện đại và tính nhân văn sâu sắc.
Làm rung động lòng người.
Có nhiều màn, nhiều lớp.
Trong bộ ba bài ca giữ nước.
Nhưng người ta ấn tượng nhất.
Là cảnh có nhân vật hề.
Ở trong chèo, nhân vật hề thường được xem.
Là một nhân vật phụ, có chăng chỉ là điểm.
Vui, thế nhưng khi rơi vào tay Tào Mạt.
Thì nhân vật Hề lại là tiếng cười.
Thương tâm đầy bi phận, lột tả.
Sâu sắc nhân tình thế thái.
Và phơi bày mặt trái, ngõ ngách.
Đen tối của cuộc sống xã hội.
Cảnh chôn hề trong phần 3.
Lý Nhân Tông học làm vua.
Là cảnh để lại ấn tượng sâu sắc nhất.
Với nhiều người.
Khi xem bộ tác phẩm. Cảm ơn.
Ngôn từ cái đối thoại.
Cách xử lý.
Của một vai diễn đó.
Đứng về mặt nghệ thuật.
Sân khấu chèo.
Thì đấy là một vai diễn.
Thật tuyệt vời.
Diễn viên đã làm.
Quá xuất sắc.
Và cái tà mặt.
Đã tạo ra một nhân vật.
Quá xuất sắc.
Nó chứa đựng.
Những tất cả.
Nó chứa đựng.
Một sự kiêu hãnh.
Một sự dấn thân.
Cả những cái nét.
Rồi bi kịch.
Rồi hài kịch.
Trong một con người đó.
Cái nhân vật.
Hề hoạn.
Nó cũng chứa đựng.
Một nhân cách sống.
Của trí thức.
Của nghệ sĩ.
Trong mọi thời đại.
Ở đó là lòng trung thành.
Nó vừa tạo ra.
Của một nghệ sĩ.
Nó cũng tạo ra.
Tính cách.
Của một con người.
Cái đoạn chôn hề đấy.
Phải nói đấy là.
Phải nói là.
Đúng là xuất chúng.
Đưa đi chôn sống.
Còn hát được.
Đem tiếng hát.
Để lại cho đời.
Còn đôn hậu.
Với những cái người.
Chôn mình như vậy.
Có những cái câu.
Nó đau đời như vậy.
Thực sự là.
Nó là một cái.
Nó là một cái gì đó.
Người ta không phải.
Là chỉ để cười.
Người ta không phải.
Chỉ để khóc.
Mà xem xong.
Người ta thấy đau đáu.
Một cái nỗi đau.
Một cái nỗi đau.
Mà nó không có thể.
Nào có thể.
Có cái gì?
Có thể xoa dịu được.
Nghệ sĩ nhân dân Ngọc Viễn.
Là người đóng vai hề.
Trong ba tác phẩm.
Của nghệ sĩ nhân dân Tào Mạt.
Trong suốt bao nhiêu năm qua.
Nhiều nghệ sĩ trẻ.
Cũng đã từng đóng vai này.
Chưa có ai.
Có thể thể hiện xuất sắc.
Như nghệ sĩ nhân dân Ngọc Viễn.
Mình là người.
Rất may mắn.
Là được đóng vai.
Ở trong đó.
Thường là những cái.
Mà nói lên.
Những tâm tư tình cảm.
Của nhân dân.
Không biết là.
Bao nhiêu trong đêm.
Mà diễn những cái tác phẩm ấy.
Đấy, bản thân tôi đấy.
Tôi diễn những cái tác phẩm đấy.
Tức là tập 1, tập 2, tập 3.
Diễn có nghĩa là suốt.
Trong quá trình như vậy.
Trong quân đội.
Thì như vậy là.
Cũng gần 40 năm.
Cái tác phẩm mới dựng.
Thì như vậy là.
Đã thực hiện được.
Biểu diễn cho đến.
Khi mà mình đóng vai.
Cho đến khi mình.
Thì mình cũng.
Thể hiện được.
Cái vai đó.
Nâng bước cho tôi lên.
Nghệ sĩ nhân dân.
Đã tạo nên những hình tượng.
Đạt tới giá trị cao.
Về tư tưởng.
Và nghệ thuật.
Có sức rung động.
Và tác động.
Xã hội sâu sắc.
Ông đã kết hợp.
Giữa truyền thống.
Và hiện đại.
Trong hình thức nghệ thuật.
Bảo đảm sự hài hòa.
Giữa nội dung.
Và hình thức.
Tạo cho tác phẩm.
Những giá trị cao.
Trên cả ba mặt.
và nhân văn.
Bộ ba tập.
Bài ca giữ nước.
Của bác ấy.
Vẫn là những.
Khuôn vàng thước ngọc.
Nó chính là hơi thở riêng.
Là phong cách riêng.
Là nền móng riêng.
Cổ chiếu chèo lính.
Nó khác với.
Khác với Hải Dương.
Khác với nhà hát chèo Việt Nam.
Và khác với.
Tất cả những chiếu chèo khác.
Vì đó là.
Một Tào Mạt tiên phong.
Ông không chỉ là.
Một người mà.
Tận tụy với nghề.
Không chỉ để lại.
Những tác phẩm siêu phàm.
không chỉ để lại
Mà ông còn để lại.
Một sự học vấn.
Cho thế hệ.
Đó là cách lấy hơi.
Rồi bản thân ông.
Cũng sản sinh ra.
Rất nhiều những làn điệu mới.
Dù đã gần 40 năm.
Nhưng những vấn đề.
Nghệ sĩ nhân dân Tào Mạt.
Đề cập đến.
Trong tác phẩm của mình.
Vẫn còn nguyên giá trị.
Không chỉ là bài ca giữ nước.
Mà nhiều các tác phẩm.
Luôn có tính thời sự.
Tính dự báo.
Trở thành những tác phẩm.
Có sức sống lâu bền.
Của nền nghệ thuật.
Trèo Việt Nam.
Tôi cảm giác như ông.
Là tất cả những gì.
Sự sống của ông.
Đều phụ thuộc vào chèo.
Cái vở chèo.
Bài ca giữ nước.
Đấy là một.
Những tác phẩm.
Xuất sắc nhất.
Trong các chèo hiện đại.
Đến bây giờ cũng phải nói.
Chúng ta chưa tìm được.
Những vở diễn.
Nó gây ấn tượng mạnh như thế.
Chúng ta chưa tạo ra.
Những nhân vật.
Trên sân khấu.
Mà ám ảnh.
Mà nó chứa đựng.
Cả một lịch sử.
Chứa đựng rất.
Lớn lao trong đó.
Sức sống của.
Cái vở diễn.
Nó cũng vẫn còn nguyên mới.
Những cái mà.
Cụ để lại.
Thì đấy là.
Những cái giá trị.
Vô cùng to lớn.
Đối với lại.
Nghệ thuật chèo.
Thì vô cùng giá trị.
Đó chính là.
Những cái tác phẩm.
Những thế hệ sau này.
Và còn được.
Cho đến lúc.
Giã từ cuộc đời.
Nghệ sĩ nhân dân.
Đã có hơn nửa.
Thế kỷ cống hiến.
Không ngừng nghỉ.
Cho cách mạng.
Cho quân đội nói chung.
Và nghệ thuật nói riêng.
Bộ ba tác phẩm.
Bài ca giữ nước của ông.
Đứng vào hàng tác phẩm.
Tiêu biểu nhất.
Trong suốt chặng đường phát triển.
Của sân khấu trèo hiện đại.
Ông được nhà nước.
Truy tặng giải thưởng Hồ Chí Minh.
Giải thưởng cao nhất.
Về lĩnh vực văn học nghệ thuật.
Và ông cũng vinh dự.
Là một trong những nghệ sĩ.
Sáng tác đầu tiên.
Được nhận danh hiệu.
Cao quý này.
Những hình ảnh vừa rồi.
Cũng đã kết thúc.
chương trình đời sống nghệ thuật
Tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp.
Xây dựng chương trình.
Quý vị và các bạn.
Có thể gửi về hòm thư.
hoặc có số điện thoại
Org.
Vn hoặc qua số điện.
Thoại 024 32 669 5.